Theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Yên Bái, hiện nay xã Nậm Có, huyện vùng cao Mù Cang Chải.
Xuất hiện bệnh lở mồm long móng trên đàn trâu bò lợn với hơn 170 con mắc bệnh.
Hiện Chi cục đang hướng dẫn người dân về công tác phòng chống dịch bệnh.
Bệnh lở mồm long móng xuất hiện vào cuối tháng 11 tại gia đình ông Trang Nhà Tòng ở bản Lùng Cúng.
Gia đình ông mua hai con trâu từ xã Tú Lệ, huyện Văn Chấn về nuôi.
Sau đó phát hiện hai con trâu bị bệnh, lây lan sang những con gia súc khác của 16 hộ dân trong bản.
Để khoanh vùng dập dịch, huyện Mù Cang Chải đã cấp vaccine tiêm phòng.
Cấp hóa chất phun khử trùng tiêu độc, lập chốt kiểm dịch, không cho vận chuyển buôn bán gia súc vào vùng dịch.
Đồng thời chỉ đạo chính quyền địa phương thường xuyên đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn cho nhân dân về cách phòng chống cũng như chữa trị bệnh cho đàn gia súc nhằm tránh bùng phát dịch trên diện rộng.